Kính chào quý vị và các bạn. Mời quý vị và các bạn theo dõi bản tin 113 online với những tin tức chúng tôi vừa cập nhật.
Vào lúc 20 h 30 phút tối ngày hôm qua 13 tháng 1, tàu cảnh sát biển 4033 hải đội 201 nhận được lệnh từ Sở Chỉ huy Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát biển 2.
Thực hiện nhiệm vụ cấp cứu ngư dân bị nạn trên tàu cá của huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam.
Sau khi nhận lệnh, tàu cảnh sát biển 4033 nhanh chóng cơ động đến vị trí tàu cá có ngư dân gặp nạn.
Đến 22 giờ, tàu cảnh sát biển 4033 đã tiếp cận được tàu cá số hiệu QNA 36477 TS tại khu vực Tây Bắc mũi An Hòa hơn 15 hải lý.
Tàu cá do ông Nguyễn Tuấn làm thuyền trưởng, trên tàu có 7 thuyền viên trong tình trạng tinh thần hoang mang, lo lắng.
Do trước đó vào khoảng 17 h đến 18 h cùng ngày, trong lúc tàu đang hoạt động đánh bắt hải sản tại khu vực biển Đông.
Cù Lao Chàm, tỉnh Quảng Nam 30 hải lý, thì ông Nguyễn Chín bị tai biến, tê liệt chân tay, sức khỏe nguy kịch, nguy cơ đe dọa đến tính mạng.
Hiện cán bộ chiến sĩ trên tàu cảnh sát biển 4033 nhanh chóng tiếp cận đưa nạn nhân lên tàu.
Tổ quân y khẩn trương tiến hành các biện pháp sơ cấp cứu, điều trị cho ngư dân bị nạn.
Bước đầu nạn nhân đã qua cơn nguy kịch, tàu cơ động về cảng Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 2.
Tiến hành bàn giao ngư dân bị nạn cho địa phương và gia đình để chuyển lên bệnh viện tiếp tục điều trị.
Liên quan đến 8 ngư dân trên tàu cá Bình Định mang số hiệu BD 95207TS bị một tàu hàng đâm chìm ở quần đảo Hoàng Sa vào ngày 9 tháng 1.
Hiện nay các ngư dân đang ở trên 4 tàu đánh cá và sẽ trở vào đất liền khi các ngư dân kết thúc chuyến biển.
Trước đó vào lúc 14 h ngày 9 tháng 1.
Tàu làm nghề câu cá ngừ đại dương neo ở tọa độ 16,33 độ vĩ Bắc, 113,44 độ kinh đông.
Thì bị một tàu vận tải lớn đâm làm chìm tàu.
Trước khi tàu bị nạn chìm hẳn, thuyền trưởng Phạm Tiết đã cố gắng ghi lại tín hiệu thủ phạm gây tai nạn.
Được lưu trên máy định dạng.
Tàu gây tai nạn mang mã số 009115092 Korea Micronren DSC X3.
Sau khi gây tai nạn, chiếc tàu này đã bỏ đi và không quay lại cứu nạn.
Tám ngư dân đã trôi trên biển 3 giờ.
Thì được tàu cá của ngư dân Bình Định đến cứu vớt.
Toàn bộ ngư lưới cụ trên tàu câu cá ngừ đại dương đều chìm đắm.
Trong đó có một dàn lưới rút trị giá hơn 700 triệu đồng, tổng thiệt hại của tàu trên 2 tỷ đồng.
Một vụ tai nạn điện nghiêm trọng vừa xảy ra tại xã Mỹ Tịnh An, huyện Chợ Gạo, tỉnh Tiền Giang, làm một người chết.
Vào khoảng 6 giờ sáng ngày 12 tháng 1, anh Châu Hữu Tiến ra vườn thanh long sau nhà.
Để cúp cầu giao điện sông đèn Thanh Long thì phát hiện một xác chết dưới gốc thanh long.
Trên tay vẫn còn cầm một sợi dây kẽm diện dẫn điện.
Xung quanh là bộ dụng cụ dùng để giá cá bằng điện.
Nạn nhân được xác định là anh Võ Văn Bội, trú tại ấp Trung Hòa, xã Trung Hòa, huyện Chợ Gạo.
Qua công tác khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi, cơ quan chức năng nhận định.
Nạn nhân chết do bất cần chạm tay vào đường dây điện mắc bóng đèn sông Thanh Long.
Tại xã Hoàng Giang, huyện Nông Cống đã xảy ra vụ tai nạn lao động nghiêm trọng do ngạt khí lò vôi làm 8 người tử vong.
Vụ tai nạn lao động thương tâm này một lần nữa lại là tiếng chuông cảnh báo về tình trạng tai nạn lao động từ các lò vôi thủ công.
Theo các nhân chứng tại hiện trường, thì vào thời điểm xảy ra vụ tai nạn lao động nói trên.
Ông Lê Văn Tân đang làm việc ở lò vôi của ông Lê Văn Thong thì bất ngờ bị ngạt khí than và ngất xỉu trong lò.
Thế vậy ông Thông và những người khác chạy đến ứng cứu thì cũng bị ngạt khí than và ngất xỉu tại chỗ.
Theo ghi nhận của phóng viên chúng tôi, nơi xảy ra vụ tai nạn cách khu dân cư một cánh đồng.
Khu vực đặt lò vôi dựa lưng vào một dãy núi.
Tại khu vực này có khoảng chục lò vôi hoạt động từ nhiều năm qua.
Hầu hết các lò vôi ở khu vực này đều là các lò vôi thủ công, xây dựng tạm bợ, không đảm bảo an toàn cho người lao động.
Mặt khác, các lò vôi đều không được chính quyền địa phương cũng như các cơ quan chức năng cấp cho bất cứ một loại giấy tờ gì để hoạt động.
Nên khi tai nạn lao động xảy ra, người chịu thiệt thòi lại chính là chủ nhân của các lò vôi này.
Tuy nhiên, khi tiếp xúc với chúng tôi, người thân của các nạn nhân vẫn còn tỏ ra hết sức chủ quan và coi thường tính mạng của chính mình.
Công nhân gục đó, ông mới là cứu người ngạt khói.
Mau lên thì anh ấy nhà tôi là người thứ ba là chạy vội xuống.
Ông xuống thì ông không bê được.
Thì đến anh và tôi thì anh xuống một tí thì anh ngạt, anh cũng không lôi lên được.
Thì tôi chạy đến thì tôi nhìn thấy tiếp thằng chú nữa, thằng Việt là em rể của tôi.
Là gục xuống, thì tôi chạy đến là bốn người đã gục xuống rồi.
Tôi hò liết la lên, cứ người đi xuống thì người cũng ở lại đó luôn, không lên được.
Thì tôi trực tiếp tôi chạy là lên lò thì tôi thấy là có 4 người đã nằm ở trong đấy rồi.
Tôi đi theo thang xuống, tôi với cái anh Ngọc là đi theo thang xuống, nhưng anh Ngọc xuống trước là tôi xuống sau.
Thì trong đó là Ngọc xuống không chịu được, bảo tôi Khanh ơi lên đi, không chịu được mô.
Thế tôi với Ngọc lên. Lên thì lúc đó là tôi lên thì tôi choáng là tôi không biết cái gì cả.
Còn những người nhảy vào như thế nào là tôi cũng không biết được.
Còn sau khi tôi tỉnh là tôi biết rằng là người nói lại là ai nhảy vào là đều chết, là người đấy không cứu được.
Ngay sau khi xảy ra tai nạn, Giám đốc Công an tỉnh Thanh Hóa đã chỉ đạo các đơn vị nghiệp vụ và Công an huyện Nông Cống.
Tiến hành bảo vệ hiện trường, đưa các nạn nhân đi cấp cứu, đồng thời tiến hành các biện pháp điều tra nguyên nhân vụ tai nạn thương tâm này.
Theo kết quả điều tra ban đầu, các nạn nhân bị tử vong do ngạt khí CO.
Đây là một loại khí rất độc, có thể gây hôn mê nhanh và tử vong ngay tại chỗ.
Trước sự việc nghiêm trọng kể trên, huyện Nông Cống đã đình chỉ 7 trên 7 lò vôi thủ công trên địa bàn xã Hoàng Giang.
Để rà soát kiểm tra, nếu lò vôi thủ công nào không đảm bảo an toàn lao động sẽ không cho hoạt động.
giờ huyện nông cống đã có thông báo

Các ngành có thẩm quyền khi nào nếu có cho hoạt động thì phải đảm bảo về cái việc mà an toàn.
Rồi đảm bảo các thủ tục về lao động, rồi các giấy phép của các cấp các ngành để mới được tiến hành.
Nếu mà cái tình trạng mà khai thác làm đốt lò thủ công này thì chắc chắn là ủy ban và xã sẽ không cho các lò này phát triển theo cái mô hình tự phát.
Đã đến lúc chính quyền các cấp trên địa bàn tỉnh phải tiến hành xóa bỏ toàn bộ các lò vôi thủ công.
Và xây dựng các lò vôi hiện đại nhằm đảm bảo an toàn lao động, giảm thiểu ô nhiễm môi trường, tăng hiệu quả sản xuất.
Sáng nay, lực lượng chức năng huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh đã tiến hành khám nghiệm hiện trường.
Để làm rõ vụ cháy xảy ra vào tối ngày hôm qua tại kho chứa vải trên đường 1A, xã Vĩnh Lộc B.
Khiến nhiều tài sản bị thiêu rụi.
Khoảng 19 giờ ngày 13 tháng 1, ngọn lửa bất ngờ bùng phát bên trong xưởng vải vụn.
Trong ít phút, ngọn lửa bùng cháy dữ dội và lan sang xưởng keo kế bên.
Nhiều thanh niên huy động bình chữa cháy và nước dập lửa nhưng bất thành.
Thời điểm này, cả chục người thuê trọ ở dãy nhà kế bên xưởng keo nghe thông báo cháy.
đã phải di tản ra khu vực an toàn.
Trước vụ cháy diễn biến phức tạp, cảnh sát phòng cháy chữa cháy huyện Bình Chánh.
Quận Bình Tân, quận Tân Phú đã huy động gần 20 xe nước cùng hàng trăm chiến sĩ đến hiện trường để dập lửa.
Tuyến đường tại đây được phong tỏa hoàn toàn để triển khai phương án chữa cháy.
Đến 21 giờ cùng ngày, ngọn lửa được dập tắt hoàn toàn.
Nhưng gần như vật dụng, tài sản bên trong xưởng vải vụn và xưởng keo bị thiêu rụi.
Kết cấu nhà xưởng bị hư hại nghiêm trọng.
Rất may, vụ cháy không gây thương tích về người.
Hiện các đơn vị liên quan đang khám nghiệm hiện trường để làm rõ nguyên nhân vụ cháy.
Còn tại thành phố Huế, khoảng 15 giờ chiều qua, kho trầm hương có địa chỉ tại số 18 trên 60 Nguyễn Du, phường Phú Cát cũng đột ngột phát cháy.
Ngay khi nhận được tin báo, lực lượng chức năng đã huy động hai xe chữa cháy chuyên dụng.
Cùng hơn 20 cán bộ chiến sĩ đến hiện trường tham gia cứu chữa.
Tuy nhiên do điểm xảy ra cháy đang tập kết nhiều gỗ, mục cưa và trầm làm hương.
Tạo ra nhiều khói ngạt, gây khó khăn cho công tác cứu chữa.
Sau nhiều nỗ lực, đến khoảng 5 giờ chiều cùng ngày.
Ngọn lửa được lực lượng cảnh sát phòng cháy và chữa cháy khống chế, không để cháy lan, cháy rộng.
Theo điều tra ban đầu, nguyên nhân vụ cháy được xác định là do chập điện.
Công an tỉnh Thái Nguyên vừa triệt xóa thành công điểm mua bán tàng trữ trái phép chất ma túy.
Tại xóm Kim Tỉnh, xã Trung Thành, thị xã Phổ Yên, tỉnh Thái Nguyên.
Khi lực lượng công an đến nhà đối tượng Hoàng Xuân Hiền.
Thì vợ Hiền là Trần Thị Ngọc Trinh sinh năm 1988.
Và Nguyễn Văn Huy, sinh năm 1998, trú tại xóm Trường Thịnh, xã Nam Tiến, thị xã Phổ Yên.
Đã dùng xăng đốt các hộp đựng ma túy, nhưng lực lượng công an đã nhanh chóng phá cửa, áp sát, bắt giữ các đối tượng.
Khám xét nơi ở, cơ quan công an thu giữ 21 gam heroin, 6 viên ma túy tổng hợp.
Việc mua bán ma túy của Hoàng Xuân Hiền đã diễn ra gần 2 tháng nay.
Được biết, Hiền là đối tượng đã có tiền án 6 năm tù về tội chứa mại dâm.
Để có tiền tiêu xài.
Sau khi nhậu, một số đối tượng là thanh thiếu niên điều khiển xe máy lạng lách đánh võng.
Chặn ô tô trên tuyến quốc lộ 1A đoạn qua huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi để chấn lột tiền.
Đáng nói nhóm thanh niên này đã gây ủn tắc giao thông dẫn đến tai nạn liên hoàn khiến một người tử vong.
Sau thời gian điều tra, công an huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi đã bắt băng nhóm tội phạm nguy hiểm này.
Góp phần đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Đây là 5 đối tượng gồm Hồ Quang Huy, Ngô Thanh Sách, Trần Văn Truyền, Phùng Tấn Đạt và Nguyễn Hữu Hòa.
Đều trú tại huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi, đã bị công an huyện Bình Sơn bắt về hành vi gây rối trật tự công cộng.
Trước đó khoảng 23 h ngày 7 tháng 1, nhóm đối tượng này điều khiển xe máy lạng lách đánh võng. Ừ.
Sau đó chặn các phương tiện ô tô trên tuyến quốc lộ 1A đoạn qua địa bàn huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi.
Để chấn lột tiền gây náo loạn trên tuyến quốc lộ 1A. Mục đích của tôi lấy tiền để đổ xăng đi.
Đáng nguy hiểm hơn, hành vi chặn xe trên quốc lộ 1A của nhóm đối tượng này đã gây ùn tắc giao thông.
dẫn đến tai nạn liên hoàn làm một người tử vong tại chỗ.
trước đó khoảng hai mươi ba h ngày bảy tháng một nhóm đối tượng này điều khiển xe máy lạng lách đánh võng
Các phương tiện xe mô tô lạng lách đánh võng chẹn trước các.

dẫn đến tai nạn biên hoàn làm một người tử vong tại chỗ
trước đó khoảng hai mươi ba h ngày bảy tháng một nhóm đối tượng này đã chấn hộ tiền
Chúng tôi tiếp tục tăng cường các lực lượng phối hợp tuần tra kiểm soát để đề phòng và phòng ngừa các loại tội phạm xảy ra trên các tuyến giao thông.
Hành vi phạm tội của nhóm đối tượng là thanh thiếu niên rất nguy hiểm cho xã hội.
Công an huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi đã và đang tiếp tục củng cố hồ sơ.
Xử lý nhóm đối tượng nghiêm minh trước pháp luật, góp phần đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Tiếp theo là thông tin về bắt giữ các đối tượng vận chuyển buôn bán pháo trái phép.
Tại Quảng Trị và Lạng Sơn.
Tại trạm kiểm soát liên hợp quốc lộ 9 thuộc địa phận xã Tân Hợp, huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị.
Lực lượng chức năng đã bắt quả tang vụ vận chuyển 40 kg pháo từ Lào về Việt Nam tiêu thụ.
Theo đối tượng Nguyễn Trung Thành khai nhận, Thành mua 40 kg pháo được chia thành 28 hộp của đối tượng tên là Hùng.
Người Lào tại địa điểm cách chợ Lao Bảo khoảng 1 km. Sau đó Thành đã bắt xe khách ra Quảng Bình tiêu thụ.
Thành mua số pháo trên với giá 7 triệu đồng và bán cho các đối tượng trên địa bàn với giá 14 triệu đồng.
Còn tại Lạng Sơn, tại khu vực biên giới mốc 1088 thuộc thôn Nà Lầu, xã Tân Thanh, huyện Văn Lãng.
Công an huyện Văn Lãng đã phối hợp với lực lượng bộ đội biên phòng và hải quan Tân Thanh.
Còn khu vực phía Đông Bắc Bộ, nền nhiệt độ được dự báo sẽ không biến động nhiều.
Thậm chí do còn có mưa nhỏ nên cảm giác rét càng được cảm nhận rõ hơn.
Đến 2 ngày cuối tuần, mưa sẽ giảm hẳn, thời tiết khô ráo hơn do không khí lạnh suy yếu và lệch đông nhanh.
Nên nhiệt độ có xu hướng tăng nhanh dần và có thể chạm ngưỡng là từ 23 đến 26 độ.
Khu vực các tỉnh Bắc miền Trung, trong hôm nay và ngày mai phổ biến nhiều mây, ít mưa.
Riêng khu vực từ Thanh Hóa trở vào đến phía bắc của Nghệ An có thể có mưa nhỏ rải rác.
Nhiệt độ giao động từ 17 đến 21 độ, trời rét về đêm và sáng.
Từ ngày 16, mưa chỉ còn diện vài nơi, ban ngày trời hửng nắng với nền nhiệt độ tại đây.
Tăng dần khi phổ biến xung quanh ngưỡng là 27 độ.
Khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Ninh Thuận và Bình Thuận trong 3 ngày tới.
Phổ biến ít mưa, khô ráo trong ngày.
Vào ban ngày thì có nắng với nhiệt độ cao nhất trong ngày có thể chạm ngưỡng là 28 đến 31 độ.
Thời tiết nhìn chung không gây ảnh hưởng đến các hoạt động ngoài trời cũng như là du lịch trong ngày nghỉ cuối tuần.
Khu vực Tây Nguyên, thời tiết trong 3 ngày tới vẫn chưa có nhiều biến đổi.
Trời mây thay đổi, ít mưa, ban ngày có nắng.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày đạt ở mức là từ 28 đến 30 độ và nhiệt độ thấp nhất là từ 17 đến 20 độ.
Trong 3 ngày tới thì tại Nam Bộ, thời tiết vẫn phổ biến là ít mưa, ngày có nắng nhiều.
Tuy nhiên, cường độ nắng có giảm hơn so với những ngày trước đó.
Nhiệt độ vào thời điểm trưa chiều sẽ giảm nhẹ khoảng từ 1 cho đến 2 độ.
Nên phần nào sẽ giảm bớt cảm giác khó chịu.
Nhiệt độ trong ngày sẽ vào khoảng là từ 22 đến 34 độ.
Bản tin 113 online ngày 14 tháng 1 của truyền hình Công an Nhân dân.
Đến đây là kết thúc. Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian theo dõi.